Sáng nay 19 tháng 2 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp ngài Park No Wan.
Vừa được bổ nhiệm làm đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng, đồng thời bày tỏ tin tưởng với kinh nghiệm hoạt động ngoại giao.
Đại sứ Park No Wan sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hàn Quốc tiếp tục phát triển tốt đẹp.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc phát triển tốt đẹp.
Trên tất cả các lĩnh vực, trao đổi đoàn cấp cao được duy trì thường xuyên, đạt nhiều kết quả thực chất.
Chuyển lời chào của Tổng thống Moon Jae-in và Chủ tịch Quốc hội Moon Hee-sang, Đại sứ Park No-wan khẳng định.
Sẽ làm hết sức mình trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam để góp phần đưa quan hệ hợp tác Việt Nam Hàn Quốc.
Tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn nữa.